Trước đó, chính quyền Thượng Hải đã phân loại hơn 7.000 khu dân cư là khu vực có nguy cơ thấp.
Khi không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 nào trong vòng 14 ngày.
Và một số khu dân cư đặc thù ở các quận cho phép người dân ra khỏi nhà.
Tuy nhiên, trong khi một số người được phép ra khỏi nhà trong ngày 12 tháng 4.
Vẫn còn nhiều người đang đợi sự cho phép của chính phủ.
Theo giới chức Thượng Hải, người dân sinh sống tại khu vực có nguy cơ thấp hơn.
Được biết đến là khu vực phòng ngừa, vẫn phải chịu sự kiểm soát.
Và phải tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp giãn cách xã hội nghiêm ngặt.
Trước tình trạng khủng hoảng về lương thực, chính quyền Thượng Hải cũng đã nỗ lực.
Mở lại các siêu thị, cửa hàng tiện lợi và hiệu thuốc.
Song các cơ sở kinh doanh không thiết yếu vẫn sẽ bị đóng cửa.
Trung Quốc hiện đang phong tỏa toàn bộ hoặc một phần đối với 45 thành phố.
Chiếm 26,4% dân số cả nước.
Thủ tướng Lý Khắc Cường cảnh báo Trung Quốc cần hết sức cảnh giác.
Trước những cái áp lực suy giảm kinh tế và cho biết rằng cuộc chiến chống COVID-19.
Cần phải kết hợp với phát triển kinh tế và xã hội.
Nhiều người dân bất bình về các quy định của chính sách phòng dịch ở Thượng Hải.
Nên sau một thời gian dài phong tỏa, nhu cầu ra ngoài hít thở không khí.
Mua sắm thực phẩm, thuốc men và chữa bệnh là điều ai cũng mong muốn.
Vì vậy, việc chính quyền Thượng Hải nới lỏng phòng dịch thực sự là tin đáng mừng.
Giúp giải tỏa tâm lý người dân nơi đây.
Tuy nhiên, nhiều người tụ tập không kiểm soát sẽ gây ra những nguy cơ tiềm ẩn.
Đối với công tác phòng chống dịch.